Đồn biên phòng Xuân Thịnh thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên vừa bàn giao đối tượng Lâm Văn Bảy.
Trú ở thôn Diêm Trường, xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu, cho công an xã Xuân Hải xử lý do vi phạm khai thác thủy sản trái phép bằng hóa chất.
Trước đó vào lúc 1 giờ 30 phút sáng cùng ngày, trong khi tuần tra trên đầm Cù Mông, xã Xuân Hải.
Tổ công tác đồn biên phòng Xuân Thịnh bắt quả tang Lâm Văn Bảy đang đi trên sông Cầu, dùng hóa chất đánh thủy sản.
Tang vật thu giữ gồm hai viên nén màu trắng nghi là hóa chất gây tê thủy sản, 0,5 lít nước màu trắng đục, hai bình ắc quy 12V cùng một số cá mú giống.
Theo bà con ngư dân, Bảy đã nhiều lần dùng hóa chất đánh bắt thủy sản.
Loại hóa chất này có xuất xứ từ Trung Quốc, mỗi viên gây tầm sát hại, hủy diệt trong dung tích từ 6 đến 7 mét khối nước.
Việc dùng hóa chất đánh bắt thủy sản tự nhiên trên đầm Cù Mông còn ảnh hưởng nặng đến nuôi trồng thủy sản của ngư dân.